Nghìn người thuộc nhiều lực lượng đã kịp thời có mặt ứng cứu bà con vùng lũ. Hàng trăm thiết bị cơ giới, máy móc được huy động mở đường tiếp vận, di chuyển người và tài sản ra khỏi vùng nguy hiểm.
Kể từ khi trận lũ quét lịch sử kéo qua đây, mọi sinh hoạt của người dân xã Nậm Păm, huyện Mường La chỉ là màn trời chiếu đất.
Anh Cá Văn Trinh, bí thư tri bộ thôn cũng chẳng có lấy nổi một chỗ để làm việc.
Tất cả tài sản của gia đình, thôn xóm giờ đây chỉ còn lại là một đống đổ nát.
Trận mưa lũ to là cảm động, có công an, bộ đội là bên cơ động, thanh niên giúp đỡ bà con cứu ban đầu. Là cứu thì có bộ đội công an thì mang gạo, nước, mì tôm cho bà con không có đói nữa.
Cách đó không xa, một cuộc họp bất thường của gần 100 gia đình thuộc bản Hua Nặm, xã Nậm Păm cũng phải diễn ra trên bãi đá này thay cho hội trường.
Chính trong những lúc khó khăn như thế này, người dân nơi đây mới cảm nhận được hết sự giúp đỡ quý báu, những nghĩa tình sâu nặng của những người chiến sĩ.
Là lực lượng đầu tiên có mặt khi trận lũ kéo về.
Cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Sơn La gần như chưa có giây phút nào ngơi nghỉ.
Sau trận lũ kinh hoàng, đồng bào các dân tộc nơi đây đang hàng ngày phải đối diện với cái đói, cái khát, đối diện với sự thiếu thốn trăm bề.
Người dân rất cần được giúp đỡ, rất cần có một chỗ dựa tinh thần vững chắc để vượt qua đau thương mất mát.
Khi mà người dân gặp nguy nan ấy, bộ đội có mặt ngay và giúp đỡ người dân đến tận nơi tận chốn và vác những đồ nặng.

Những trẻ em và người già.
Giúp đỡ chúng em thấy bộ đội rất là hoan nghênh và cảm ơn bộ đội tốt bụng.
Như thương dân, như mẹ, như cha mình, như chị em trong nhà.
Giữa tâm lũ, xuyên đêm tối, hàng trăm chiến sĩ cán bộ trung đoàn 754, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Sơn La.
Cùng với lực lượng dân quân tự vệ, suốt ngày dầm mình trong dòng nước hung dữ để tìm kiếm các nạn nhân còn mất tích.
Hành quân bộ cả chục cây số đường suối gập ghềnh.
Trên vai là gạo, muối, nước uống, rau củ quả, thuốc chữa bệnh mang đến cứu trợ đồng bào.
Ngay sau khi Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh nhận được cái thông tin.
Tình hình mưa lũ rất là phức tạp xảy ra trên huyện Mường La.
Và được lệnh của Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão của tỉnh.
Ngay lập tức là Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đã sử dụng cái hệ thống trực ban tác chiến.
Thông báo đến tất cả các cơ quan đơn vị trong toàn tỉnh.
Tăng cường trạng thái sẵn sàng chiến đấu để sẵn sàng tham gia phòng chống lũ bão, tìm kiếm cứu nạn.
Và ngay sau đó chúng tôi đã tiến hành là lệnh cho lực lượng cơ động đầu tiên.
Tức là cái lực lượng của trung đoàn 754.
Sử dụng 100 đồng chí mang theo các trang thiết bị để cơ động luôn vào trong huyện Mường La.
Các đơn vị khác thì sẵn sàng lực lượng để tăng cường và ứng cứu.

Cảm quân dân được khắc họa đẹp đẽ và sáng ngời. Chúng tôi đã góp sức vào giúp người dân vận chuyển nhà cửa, tháo gỡ nhà cửa, khắc phục dịch chuyển nơi an toàn. Tôi cùng các đồng chí đồng đội vẫn thực hiện nhiệm vụ dịch chuyển lương thực, gạo lên vào trong Nậm Păm và khắc phục tai ương cho đấy thân nhân bị lũ cuốn trôi. Trong quá

sử dụng một trăm linh đồng chí mang theo các trang thiết bị để tăng cường

sử dụng một trăm linh đồng chí mang theo các trang thiết bị để tăng cường

Đó chúng tôi đang sử dụng, đã làm như sau. Một là trung tâm thị trấn Đi Đông 75 hộ thì chúng tôi đã di chuyển 45 hộ, 45 hộ là lên trung tâm bồi dưỡng chính trị và trong nhà dân. Còn lại, số còn lại là chúng tôi di chuyển 26 hộ ra khu tái định cư Nà Lo, dựng lều bạt ở tạm, sau đó là quy hoạch đất, giao đất để các hộ gia đình làm nhà ở. Thứ hai là ở Nậm Păm, 8 bản Nậm Păm có số lượng nhà 212 nhà thì chúng tôi hỗ trợ sang cho các nhà dân là một, cùng với các nhà dân để hỗ trợ giúp đỡ đồng bào. Thứ hai là sử dụng lều bạt của quân đội, lều bạt của chữ thập đỏ để dựng lên cho bà con ở. Từ cái việc đó thì chúng tôi tiếp tục thực hiện nhiệm vụ thứ ba liên quan đến con người, liên quan đến ổn định đời sống. Đó là chúng tôi huy động tổng lực, sự hỗ trợ của các tổ chức dồn vào đây cùng với nguồn ngân sách của huyện.
Chúng tôi đã huy động lực lượng công an, quân đội, lực lượng thanh niên, dân quân tự vệ để vận chuyển nhu yếu phẩm, hàng hóa thiết yếu cơ bản nhất.
Tính đến nay, các nguồn hỗ trợ bằng tiền và hiện vật cho đồng bào vùng lũ Mường La đến từ lực lượng vũ trang quân khu 2, các cấp các ngành từ trung ương đến địa phương, các doanh nghiệp, các nhà hảo tâm, các tổ chức chính trị xã hội trong và ngoài tỉnh đã lên đến hàng chục tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền này sẽ được đưa đến tận tay người dân bị thiệt hại.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Sơn La cũng đã chủ động tham mưu cho Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh tích cực triển khai công tác khắc phục hạ tầng thiết yếu để phục vụ cho công tác chỉ đạo điều hành của hệ thống chính quyền cơ sở, đồng thời thiết thực phục vụ đời sống của nhân dân sau lũ.
Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn, đó là trách nhiệm của quân đội trong thời bình.
Một nhiệm vụ chính trị quan trọng, thể hiện rõ cái bản chất quân đội là đội quân chiến đấu, đội quân công tác, đội quân lao động sản xuất như Bác Hồ đã nói.
Thực hiện tốt cái nhiệm vụ của mình thì không những là giúp cho người dân, giúp cho các địa phương giảm thiểu được các cái thiệt hại do hậu quả do thiên tai gây ra.
Nhưng mà nó còn làm tô thắm thêm cái hình ảnh anh bộ đội Cụ Hồ trong lòng người dân, trong đồng bào.
Và từ đó tạo nên niềm tin cho người dân, tin vào Đảng, tin vào chế độ, tin vào quân đội.
Và từ cái niềm tin đó tạo nên cái sự đồng thuận trong nhân dân để cùng nhau đoàn kết, tạo thành động lực đoàn kết toàn dân phát triển đất nước.
Bộ đội luôn ở bên cạnh dân trong những lúc hiểm nguy nhất.
Và cùng với nhân dân chia sẻ với nhân dân những cái thiệt hại mất mát do cái thiên tai gây ra.
Và cùng với nhân dân khắc phục, sớm khắc phục để ổn định đời sống nhân dân ngay sau khi thiên tai xảy ra.
Thì tôi thấy là người dân người ta chỉ còn trông vào chính quyền địa phương, các lực lượng.
Và trong đó nổi lên hình ảnh của.
Sự tận tâm tận lực, hết lòng hết sức, không quản khó khăn gian khổ.
Trong công tác giúp dân khắc phục hậu quả lũ ống, lũ quét của lực lượng vũ trang tỉnh Sơn La những ngày qua.
đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp trong lòng cấp ủy, chính quyền và đồng bào các dân tộc huyện Mường La.
Điều đó thêm một lần nữa khẳng định truyền thống gắn bó máu thịt quân dân ta.
Hơn 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Khẳng định vai trò chức năng của quân đội trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Bảo vệ Đảng, Nhà nước và nhân dân, một nhiệm vụ chiến lược của Quân đội Nhân dân Việt Nam.